Tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi tiếp Thủ tướng Chính quyền.
Bashkortostan thuộc Nga, ngài Rustem Mardanov đang ở thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch nước Trần Đại Quang khẳng định Việt Nam và Liên bang Nga có quan hệ.
Hữu nghị truyền thống và đối tác chiến lược toàn diện, Việt Nam luôn coi trọng và ưu tiên.
Đẩy mạnh hợp tác mọi mặt với Nga, Chủ tịch nước mong muốn doanh nghiệp Nga cũng như doanh nghiệp.
Baskotostan có các dự án đầu tư mới vào Việt Nam và sẵn sàng tạo điều kiện thuận lợi.
Cho hoạt động đầu tư ổn định lâu dài tại Việt Nam. Cảm ơn Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã dành.
Thời gian tiếp, Thủ tướng Rustem Mardanov thông báo chuyến thăm lần này nhằm tăng cường hợp tác.
Giữa Việt Nam và Liên bang Nga nói chung và mối quan hệ với Baskotostan chứng kiến tốc độ phát triển.
Của Việt Nam, hiện rất nhiều doanh nghiệp Baskotostan muốn đầu tư, đặc biệt trong lĩnh vực nông nghiệp.
Và dầu khí, với hơn 2.000 người Việt Nam đang sinh sống, học tập, đã đóng góp đáng kể vào nền.
Kinh tế của Baskotostan. Nhân dịp này, Thủ tướng Rustem Mardanov mời Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Sang thăm Baskotostan vào thời gian thích hợp.